Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Microsoft.
Vừa tổ chức diễn đàn tư vấn và phát triển nghề nghiệp cho thanh niên.
Và ra mắt cổng thông tin điện tử Empowered.
Tại diễn đàn, các chuyên gia đến từ Microsoft đã chia sẻ những kinh nghiệm.
Câu chuyện trong quá trình khởi nghiệp cũng như vai trò của công nghệ thông tin.
Trong phát triển nghề nghiệp cho giới trẻ.
Theo số liệu trong 6 tháng đầu năm 2016 của Tổng cục Thống kê.
Tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên độ tuổi từ 15 đến 24 tương đương 6,8.
So với tỷ lệ thất nghiệp của người trong độ tuổi lao động trung bình.
Thì thanh niên đang khó tìm kiếm việc làm hơn rất nhiều so với các thành phần khác trong độ tuổi lao động.
Phần lớn sinh viên tốt nghiệp chưa đáp ứng được đòi hỏi công việc.
Vì họ thiếu các kỹ năng công việc thực tế, nhất là chuyên môn về sử dụng máy tính.
Chưa thành thạo tiếng Anh để nắm bắt và phát triển công việc.
Trong cái thời đại mà Việt Nam đã xác định cái công nghệ thông tin là nền tảng của phương thức phát triển mới.
Để tăng cường cái năng lực sản xuất cũng như năng lực cạnh tranh quốc gia.
Thế chính vì vậy thì Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam có phối hợp với Microsoft.
Để thực hiện cái dự án eSpark Career Readiness.
Tăng cường kỹ năng làm việc, khởi nghiệp cho thanh niên và kết nối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và thực hiện cái dự án này thì chúng tôi đã làm rất nhiều các hoạt động để hỗ trợ các em thanh niên.
Các em sinh viên để có những kỹ năng nghề nghiệp cần thiết.
Để có thể ra trường tìm được việc làm phù hợp với mình thành công.
Cũng trong khuôn khổ diễn đàn, Microsoft và VCCI đã ra mắt cổng thông tin điện tử Empower.
Đây là cổng trực tuyến bằng tiếng Việt với mục tiêu cung cấp các khóa học hoàn toàn miễn phí.
Nhằm nâng cao kỹ năng công nghệ thông tin, khoa học máy tính, kỹ năng quản lý công việc hiệu quả.
Lập kế hoạch kinh doanh, khởi nghiệp, digital marketing và các khóa học hấp dẫn khác.
Mục đích cho ra đời cổng thông tin điện tử Empower cùng sự hợp tác với VCCI ngày hôm nay của chúng tôi.
Là tạo cơ hội cho giới trẻ có thể khai thác thông tin trực tuyến nhằm học hỏi các kỹ năng mới.
Tìm việc làm, kết nối với những cá nhân khác đang gặp vấn đề giống mình để cùng trao đổi.
Cũng như tìm hiểu thông tin từ các chuyên gia hoặc người có kinh nghiệm nhằm hoàn thiện bản thân.
Bên cạnh đó, cổng thông tin này là hai chiều, những lãnh đạo của VCCI cũng có thể biết được những khó khăn.
Và những điều cần làm để giúp lao động trẻ tìm việc làm dễ dàng hơn, đặc biệt là hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Theo định hướng của chính phủ tới năm 2020, Việt Nam dự.
Kiến cần hơn 1 triệu nhân lực công nghệ thông tin. Đi cùng tầm nhìn này.
Với vai trò là nhà tiên phong về công nghệ, Microsoft khẳng định sẽ luôn đồng hành và hợp tác.
Cùng các đối tác trong nước cung cấp các khóa học, nguồn lực công nghệ thông tin cho hàng nghìn thanh niên Việt Nam.
Sự ra mắt của cổng thông tin trực tuyến Empower với các tài nguyên và thông tin phong phú.
Những tư vấn thực tế của các chuyên gia cùng lịch học đào tạo kỹ năng công nghệ thông tin.
Mà các bạn thanh niên có thể đăng ký.
Hy vọng đây sẽ là một cầu nối chắp cánh cho giấc mơ của nhiều bạn trẻ.